Quy định của Cục Thú y, đàn lợn giống nhập khẩu sẽ được nuôi cách ly, thực hiện quy trình kiểm dịch động vật trong thời gian từ 28 đến 45 ngày và tiêm đầy đủ vaccine phòng bệnh.
Sau thời gian này, nếu lợn giống khỏe mạnh, không có dịch bệnh, sẽ được cấp chứng nhận cho doanh nghiệp đưa vào trại nuôi sản xuất.
Tháng 5 tiêu hủy mất 1.270.000 con.
Tháng 6 là tiêu hủy mất 957.000 con.
Tháng 7 là tiêu hủy mất 883.000 con.
Tháng 8 là tiêu hủy mất 7.

Tháng 9 là tiêu hủy mất 678.000 con.
Để giải quyết cái này thì chúng ta phải nhập bổ sung cái lợn bố mẹ để tăng cường cái năng lực sản xuất giống, phục vụ cho các doanh nghiệp, đồng thời là có cái heo giống bán cho các hộ chăn nuôi.
Với những chính sách được đưa ra, đến hết tháng 4 năm 2000.
Tổng đàn lợn của cả nước đã đạt gần 25 triệu con, bằng 80,3% tổng đàn lợn trước dịch.
Theo báo cáo của các địa phương, tổng đàn lợn nái của cả nước hiện nay hơn 2,8 triệu con, tăng 5% so với cuối năm 2019.
Cùng với đàn nái, đến hết tháng 4 năm 2020, cả nước có trên 64.000 con lợn đực giống, đủ để sản xuất tinh và phối giống cho tổng đàn nái.
Cục Chăn nuôi dự báo đến cuối năm 2020, tổng đàn nái của Việt Nam sẽ tăng lên 3 triệu con.
Tổng đàn lợn khoảng từ 29 đến 30 triệu, qua đó từng bước hạ nhiệt và ổn định cung cầu thịt lợn.
Xã Ngọc Lâm, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An là một trong hai xã tái định cư thủy điện Bản Vẽ.
Với đặc thù xã miền núi, vùng đặc biệt khó khăn của huyện Thanh Chương nên tỷ lệ hộ nghèo cao, đời sống bà con gặp nhiều khó khăn.
Để giúp bà con vùng tái định cư phát triển kinh tế, nhiều năm qua, chiến sĩ đồn biên phòng Ngọc Lâm, Bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An.
Đã phối hợp với chính quyền địa phương xây dựng nhiều mô hình sản xuất nông nghiệp hiệu quả.
Nhận thấy điều kiện thổ nhưỡng, khí hậu nơi đây phù hợp với cây chè, lại dễ trồng và có thị trường tiêu thụ ổn định.
Năm 2008, đồn biên phòng Ngọc Lâm đã chọn hộ gia đình ông Lương Văn Phượng, dân tộc Thái, để xây dựng mô hình điểm phát triển hộ kinh tế gia đình.
Nhờ được các cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Ngọc Lâm hướng dẫn tận tình về kỹ thuật trồng chè, ông Phượng đã nắm vững kỹ thuật và áp dụng vào vườn chè của mình.
Đợt nắng này thì cũng gọi là chăm sóc tương đối tốt, một năm cũng có thể thu hoạch 6 vụ.
Sau thành công của vườn chè đầu tiên, đồn biên phòng Ngọc Lâm tiếp tục hỗ trợ bà con trong xã nhân rộng mô hình.
Đến nay, trên địa bàn xã Ngọc Lâm đã có hơn 200 hectare diện tích đất trồng chè và diện tích này vẫn đang được mở rộng.